Đường tạo ra một hương vị lôi cuốn vị giác của hàng tỷ người, bất kể lứa tuổi hay quốc tịch. Đó là sự ngọt ngào.
Đây được xem là hương vị dễ tạo được sự thỏa mãn nhất, khiến con người khó có thể chối từ.
Giới khoa học gọi cảm giác đó là điểm hạnh phúc để mô tả cho sức hút mà hương vị ngọt ngào đem đến cho người ăn.
Đường có mặt trong vô số loại thực phẩm. Tuy vậy, một vài năm trở lại đây, người ta nhắc nhiều đến đường như là một loại gia vị chủ đạo xuất hiện phổ biến trong thực phẩm chế biến sẵn, đặc biệt là đồ ăn của trẻ em.
Chúng ta có thể bắt gặp Đường.
Trong những sản phẩm ngọt điển hình.
Nhưng cũng có thể bắt gặp một lượng đường khá lớn trong những sản phẩm mà không nhiều người nghĩ là có đường, thậm chí là đặc thù với trẻ nhỏ.
Khoai tây chiên và bột mặn ăn dặm là ví dụ điển hình.
Trong 50 g khoai tây chiên, người ta bổ sung khoảng 2 g đường, cũng như trong bột ăn dặm vị mặn.
Đường là một trong những thành phần xuất hiện hàng đầu để kích thích khẩu vị.
Tất nhiên là nó như một cái thứ gây nghiện.
Tức là nói cho cùng nó như thứ nghiện.
Nếu anh đã hảo ngọt, cái từ hảo ngọt nó có lâu lắm rồi.
Nếu đã hảo ngọt từ nhỏ thì lớn lên anh sẽ ăn nhiều đường hơn những người khác.
Và đấy là cái nguyên nhân của một loạt các bệnh mãn tính không lây.
Và từ béo phì đúng không? Từ thừa cân béo phì nó sẽ ra các bệnh mãn tính không lây.
Cho nên cái ảnh hưởng đấy là chúng ta phải rèn luyện ngay từ nhỏ.
Các thói quen ăn uống, đúng không? Nó hình thành từ nhỏ.
Cho nên nếu từ nhỏ đã ăn đường thì lớn lên là sẽ ăn được.
trước hết là những người
Có bệnh về tim mạch thì chúng ta thấy là đường chúng ta đưa vào trong cơ thể thì nó đòi hỏi.
Phải cung cấp một cái năng lượng rất lớn mới chuyển hóa được đường.
Và như vậy vô hình dung chúng ta đưa vào một cái lượng đường mà bắt cái tim của chúng ta nó phải làm việc tăng lên.
Ví dụ theo cái trường phái của Nga ngày xưa mà những người bị nhồi máu cơ tim là tuyệt đối không bao giờ người ta cho truyền nước đường cả.
Là vì người ta sợ đưa đường vào thì bắt cái tim phải làm việc nhiều.
Nếu không có oxy thì nó không thể chuyển hóa được.
Thì nó ảnh hưởng làm cho cái bệnh tim, các cái bệnh nó đang mắc phải nó nặng lên.
Với sự phổ biến của đường, mới đây nhất, trong một thông cáo báo chí được phát hành hôm 15 tháng 7 năm 2000.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại châu Âu đưa ra lời cảnh báo và kêu gọi các nhà sản xuất hạn chế dùng đường trong thức ăn cho trẻ em.
Có bán trên thị trường.
Theo phân tích của WHO, phần lớn sản phẩm cho trẻ em có chứa tới 30% lượng đường.
Thậm chí một vài loại sản phẩm, đường chiếm 70% tổng lượng calo.
Điều này dấy lên những lo ngại khi trong một bài tóm tắt nghiên cứu tiến hành trong suốt 5 năm cho biết.
Chế độ ăn uống có hơn 150 g đường fructose mỗi ngày sẽ làm giảm sự nhạy cảm với insulin.
Và vì thế làm tăng nguy cơ mắc các bệnh như cao huyết áp.
Có lượng cholesterol cao.
Một số nghiên cứu còn chỉ ra khả năng gây nghiện của đường.
Năm 2014, các nhà khoa học thuộc Đại học Princeton của Hoa Kỳ đã tiến hành thực nghiệm trên những con chuột ăn chế độ nhiều đường.
Kết quả cho ra một lượng lớn dopamine được sản sinh khi chúng được thỏa mãn ăn nhiều đường.
Tương đồng với những gì xảy ra với não bộ khi sử dụng ma túy.
Qua thời gian, lượng dopamine tăng nhiều lần, đồng nghĩa với.
Điều này khiến đường đang trở thành mối lo ngại của giới khoa học khi được xem là cái chết trắng của thời đại mới.
Đường là chất thiết yếu để cơ thể hoạt động khi có thể chuyển hóa nhanh chóng thành năng lượng.
Có một số nguyên tắc sau để có thể sử dụng và phát huy hiệu quả của đường.
Đường là sản phẩm tạo ra lượng calo lớn.
Sử dụng nhiều đường đồng nghĩa phải vận động và hoạt động thể chất mạnh để tiêu hao năng lượng.
Các loại thực phẩm tự nhiên vốn đã chứa một lượng đường có sẵn.
việc hấp thụ đường từ những nơi nơi
Loại thực phẩm này sẽ tốt hơn là tiêu thụ đường từ bánh, kẹo và thực phẩm chế biến sẵn.
Nên kiểm soát lượng đường tiêu thụ ở mức 10% tổng lượng calo một ngày.
Tốt nhất là 5% để phòng chống những ảnh hưởng nguy hại mà đường mang đến.